Chủ tịch nước và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định trong mọi thời điểm, Chủ tịch nước qua các nhiệm kỳ đều rất nỗ lực để thực hiện đầy đủ hiệu quả nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của Hiến pháp.
Kết quả công tác qua các nhiệm kỳ của Chủ tịch nước đã góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân phát huy truyền thống yêu nước, ý chí sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, đồng thời thúc đẩy.
Quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, nâng cao vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới. Trong cái lễ tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước, tôi đã nguyện một.